Trong phiên họp sáng nay, với tỷ lệ 92,96%, Quốc hội bỏ phiếu thông qua dự thảo luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Luật này quy định phản biện xã hội của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam được thực hiện trong thời gian cơ quan, tổ chức, đại biểu Quốc hội chủ trì soạn thảo văn bản, tổ chức lấy ý kiến về dự thảo văn bản.
Đối với dự thảo văn bản quy phạm pháp luật đã được phản biện xã hội, thì hồ sơ dự án, dự thảo gửi thẩm định, thẩm tra, trình cơ quan có thẩm quyền phải bao gồm văn bản phản biện xã hội.
Ý kiến tham gia về đề nghị xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, dự thảo văn bản quy phạm pháp luật và ý kiến phản biện xã hội đối với dự thảo văn bản quy phạm pháp luật phải được nghiên cứu, giải trình, tiếp thu trong quá trình chỉnh lý dự thảo văn bản.